Trận lũ quét kinh hoàng vừa xảy ra tại huyện miền núi Kỳ Sơn của tỉnh Nghệ An vào rạng sáng ngày hôm nay đã khiến một cháu bé 4 tuổi tử vong.
Một cháu hiện đang mất tích và nhiều ngôi nhà cùng tài sản của người dân bị cuốn trôi, ngập nước.
Thiệt hại nặng nhất là tại xã Tà Cạ, khu vực thị trấn Mường Xén và một số xã địa phương khác của huyện biên giới Kỳ Sơn.
Bản Sơn Hà, bản Hòa Sơn, bản Tà Cạ giáp thị trấn và một phần khối 1 thị trấn Mường Xén bị cô lập.
Thống kê ban đầu, tại bản Sơn Hà, Tà Cạ, ước tính có khoảng hơn 25 nhà bị ngập nước, bùn đất vào nhà.
Một số nhà dọc đường nhựa phía có nguy cơ sạt lở cao.
Tại thị trấn Mường Xén có khoảng hơn 50 nhà bị nước ngập một phần.
Các cơ quan như trung tâm chính trị, nước ngập nửa tầng 1, kho bạc, ngân hàng, huyện ủy, ubnd huyện cũng bị ngập.
Cầu giữa thị trấn và bản Hòa Sơn bị cô lập hoàn toàn.
Lực lượng công an cùng chính quyền và bà con nhân dân đang tích cực thực hiện các biện pháp ứng phó với thiên tai.